các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vũ trang sau đó tiến vào khán phòng, tiếp tục nổ súng vào khán giả ở khoảng cách gần, ném bom xăng, gây cháy một phần tòa nhà. Các tay súng nhanh chóng rời khỏi nhà hát, bỏ trốn trên ô tô màu trắng.
Ủy ban điều tra Liên bang Nga cho biết hơn 60 người đã thiệt mạng và ít nhất 145 người bị thương, trong đó có nhiều trẻ em.
Đây là một trong những vụ tấn công khủng bố gây thương vong nặng nề nhất tại Nga suốt hàng chục năm qua.
Giới chức Nga đã triển khai lực lượng đặc nhiệm chống khủng bố và xe cứu hỏa đến hiện trường ứng phó.
Đám cháy bùng phát tại nhà hát đã được khống chế.
Phiến quân nhà nước Hồi giáo IS tự xưng sau đó đăng thông điệp trên Telegram.
Tuyên bố đã thực hiện vụ tấn công nhưng không đưa ra bằng chứng.
Chính quyền thành phố Moscow đã thông báo hủy tất cả các hoạt động tập trung đông người vào dịp cuối tuần này.
Nga gọi đây là cuộc tấn công khủng bố và kêu gọi cộng đồng quốc tế lên án vụ tấn công nói trên.
Các cơ quan chức năng của Nga cũng đã mở ngay cuộc điều tra về vụ việc.
Và cho biết vẫn còn quá sớm để nói về số phận của những kẻ khủng bố.
Điện Kremlin cho biết, Tổng thống Vladimir Putin đã nhận thông tin cập nhật liên tục về vụ khủng bố.
Ngay khi sự việc xảy ra và đưa ra những chỉ đạo cần thiết.
Ông Putin chúc những người bị thương nhanh chóng bình phục.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn tới các bác sĩ tham gia cứu chữa nạn nhân.
Mỹ, nhiều nước châu Âu và các quốc gia Arab đã lên án vụ tấn công.
Gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lên án cuộc tấn công khủng bố hèn hạ và đáng ghê tởm.
Mikhailo Podolyak, cố vấn của Tổng thống Ukraine, khẳng định Kiev không liên quan đến vụ khủng bố.
Ngày 23 tháng 3, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã triệu tập lãnh đạo các cơ quan thực thi pháp luật.
Và tình trạng khẩn cấp sau vụ tấn công khủng bố đẫm máu nhằm vào khán giả.
Ở vòng hòa nhạc trung tâm thương mại Crocus City Hall gần thủ đô Moscow tối 22 tháng 3.
Điện Kremlin cho biết, tại cuộc họp, Tổng thống Putin đã lắng nghe báo cáo.
Từ các lãnh đạo của cơ quan an ninh liên bang, Ủy ban điều tra, lực lượng cảnh vệ quốc gia.
Và các bộ nội vụ, tình trạng y tế và khẩn cấp.
Phó Thủ tướng Tatiana Golikova cho biết, ông Putin đã bày tỏ chia buồn.
và mong những người bị thương chóng bình phục sau vụ việc.
Theo thông tin cập nhật từ Ủy ban điều tra sáng 23 tháng 3, số người thiệt mạng hiện là hơn 60 người.
Trong khi ít nhất 145 người bị thương đã được nhập viện điều trị.
Thi thể những người thiệt mạng đang được kiểm tra để xác định danh tính.
Ủy ban trên cho biết số nạn nhân có thể tiếp tục tăng.
Người phát ngôn ủy ban này cho rằng hiện còn quá sớm để thông tin về những kẻ tấn công.
Theo trang mạng của Bộ Y tế, tại vùng.
Thủ đô Moscow, ít nhất 9 trong số người bị thương đang trong tình trạng nguy kịch.
Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao bà Maria Zakharova cho biết.
Toàn thể cộng đồng thế giới cần lên án hành động tội phạm man rợ này.
Mọi nỗ lực đang được tập trung vào việc cứu người bị thương.
Trong khi đó, nhà chức trách Nga đã cảnh báo nguy cơ tin giả về vụ tấn công.
Trên các trang mạng xã hội và các ứng dụng tin nhắn.
Giới chức Nga cũng cảnh báo về khả năng có thể xảy ra tấn công mạng.
Đồng thời kêu gọi người dân cảnh giác tối đa.
Cũng liên quan đến vụ xả súng kinh hoàng tại Nga.
Một quan chức Mỹ xin giấu tên tiết lộ, Washington có thông tin tình báo.
Khẳng định IS đứng sau sự cố.
Người này lưu ý, trong những tuần gần đây,
Mỹ cũng đã cảnh báo Nga về khả năng xảy ra tấn công.
Phát ngôn viên Nhà Trắng John Kirby hôm 22 tháng 3 cho biết.
Hiện không có dấu hiệu nào cho thấy Ukraine hay người Ukraine.
Có liên quan đến vụ tấn công khủng bố vào trung tâm hòa nhạc Crocus City Hall.
Ở Tây Bắc Moscow, khiến ít nhất 60 người thiệt mạng.
và tất cả những người bị tấn công

Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova sau đó đặt câu hỏi.
Các quan chức ở Washington dựa trên cơ sở nào để đưa ra kết luận?
Giữa thảm kịch về sự vô tội của ai đó.
Bà Zakharova nhấn mạnh, nếu Mỹ có thông tin, họ nên chia sẻ và ngược lại.
Họ không nên phát biểu như vậy nếu không có bằng chứng.
Nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã lên tiếng nhận trách nhiệm.
Gây ra một trong những vụ tấn công thảm sát đẫm máu nhất ở Nga.
Trong nhiều thập kỷ qua.
Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Quốc gia Nga Dmitry Medvedev tuyên bố.
Moscow cần phải truy lùng và trừng phạt không thương tiếc những kẻ tổ chức.
Cũng như trực tiếp gây ra vụ xả súng thảm sát ở Crocus City Hall.
Ông Medvedev viết trên kênh Telegram.
Những kẻ khủng bố phải hiểu rằng sẽ chỉ có sự khủng khiếp đáp lại.
Không có phiên tòa hay cuộc điều tra nào giúp ích nếu vũ lực không được đáp lại bằng vũ lực.
Và những trường hợp thiệt mạng được đáp trả bằng việc hành quyết những kẻ khủng bố và trừng phạt gia đình chúng. Cựu Tổng thống Nga cũng cảnh báo.
và trừng phạt gia đình chúng
cựu tổng thống nga cũng cảnh báo
moscow sẽ trả đũa nghiêm khắc nếu chính phủ ukraine bị phát hiện dính liếu đến vụ việc
ông medvedev viết trên kênh telegram

Ông Naryshkin tuyên bố binh lính Pháp thực sự sẽ trở thành mục tiêu ưu tiên hợp pháp.
Trong các cuộc tấn công của lực lượng vũ trang Nga.
Đáp lại, Bộ Quốc phòng Pháp hôm thứ Ba gọi những nhận xét của lãnh đạo cơ quan tình báo Nga là sai lệch và vô trách nhiệm.
Tuyên bố của Nga được đưa ra khi tham mưu trưởng quân đội Pháp tướng Pierre Steele cho biết trong một cuộc phỏng vấn.
Rằng Pháp sẵn sàng đối mặt với mọi diễn biến quốc tế.
Ông nói thêm rằng Paris có thể tập hợp một sư đoàn gồm 20.000 quân trong vòng 30 ngày.
Và một đội quân 60.000 người bằng cách kết hợp với các sư đoàn từ các đồng minh tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO khác.
Phát biểu hồi đầu tuần về khả năng NATO điều quân đến Ukraine.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo rằng điều này sẽ tiến gần đến Thế chiến thứ ba toàn diện.
Trong ngày 19 tháng 3, Nga và Ukraine đã tuyên bố đẩy lùi nhiều cuộc không kích của đối phương vào vùng biên.
Theo hãng tin Reuters, Nga cho biết lực lượng phòng không đã bắn hạ các tên lửa của Ukraine ở hai khu vực.
Giữa lúc Kiev bị cáo buộc triển khai liên tiếp các cuộc xâm nhập.
Vào ba vùng biên của Nga là Belgorod, Kursk và Voronezh trong những tuần gần đây.
Chia sẻ trên Telegram, Bộ Quốc phòng Nga cho hay các đơn vị phòng không đã chặn 10 quả đạn.
Được bắn từ bệ phóng tên lửa đa nòng của Ukraine và một tên lửa Tochka U ở vùng Belgorod vào khoảng 22 giờ theo giờ địa phương ngày 19 tháng 3.
Trong vòng nửa giờ, Bộ Quốc phòng Nga cho biết đã đánh chặn thêm hai tên lửa.
Bao gồm một tên lửa Patriot do Mỹ sản xuất ở khu vực Kursk. Không có báo cáo thương vong trong những vụ tấn công trên.
Thống đốc vùng Belgorod Vyacheslav Gladkov xác nhận pháo kích dữ dội từ phía Ukraine nhằm vào làng Kozinka đã làm hư hại một số ngôi nhà.
Trong bài phát biểu qua video hàng đêm, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã chỉ trích các cuộc tấn công liên tiếp của Nga vào vùng biên giới Sumy ở phía đông bắc Ukraine.
Ông Zelensky cáo buộc kể từ đầu tháng, Nga đã thả gần 200 quả bom dẫn đường xuống vùng Sumy.
Chính quyền Sumy thông báo đã có 30 vụ pháo kích xảy ra trong ngày 19 tháng 3.
Một người đã thiệt mạng tại làng Velika Pisarika, tâm điểm của cuộc sơ tán diễn ra vào tuần trước.
Lâu nay, Nga phủ nhận nhắm mục tiêu vào dân thường trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Hôm 17 tháng 3, giới chức ở vùng Krasnodar phía nam nước Nga cho biết các UAV của Ukraine đã tấn công nhà máy lọc dầu Slavia trong đêm.
Nguồn tin Ukraine cho hay, nhà máy Slaviat của Nga xử lý khoảng 4,5 triệu tấn dầu thô mỗi năm và sản xuất nhiên liệu chủ yếu để xuất khẩu.
Nhà máy này đã bị tấn công.
Trong chiến dịch do SBU phối hợp cùng các lực lượng khác của Ukraine, SBU đang tiếp tục thực hiện chiến lược làm suy yếu tiềm năng kinh tế của Nga và giảm dòng tiền từ dầu mỏ hỗ trợ Nga trong xung đột.
Tổng cộng các UAV của SBU đã tấn công thành công 12 nhà máy lọc dầu ở Nga, nguồn tin tình báo Ukraine cho hay.
Theo một nguồn tin tình báo khác, con số này không bao gồm các hoạt động do cơ quan tình báo quân sự Ukraine GUR thực hiện.
GUR cũng đã nhiều lần tấn công bằng UAV nhằm vào các nhà máy lọc dầu của Nga.
Trong khi đó.
Nga cáo buộc Ukraine sử dụng hoạt động khủng bố để cố tình phá hoại cuộc bầu cử tổng thống diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3.
Theo truyền thông Nga, các UAV của Ukraine đã tấn công các nhà máy lọc dầu ở nhiều khu vực của Nga trong những tuần gần đây.
Dầu mỏ và các sản phẩm dầu mỏ là nguồn thu quan trọng của Nga khi chúng được xuất sang hàng chục quốc gia trên thế giới.
Kể từ xung đột bùng nổ vào tháng 2 năm 2022.
Ngoài phóng tên lửa, Ukraine đã phát triển và sử dụng UAV tầm xa để tấn công các mục tiêu của Nga.